Tạp chí Forbes Việt Nam tổ chức hội nghị xây dựng thương hiệu thời kỳ COVID-19.
Đồng thời thực hiện lễ vinh danh 50 thương hiệu Việt Nam dẫn đầu năm 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyên gia và lãnh đạo một số doanh nghiệp cập nhật xu hướng tiếp thị số, xây dựng thương hiệu trong và giai đoạn hậu Covid-19.
Tập đoàn Viettel chia sẻ cách thức doanh nghiệp sử dụng nền tảng số để xây dựng và phát triển thương hiệu.
Từ đó phát triển thương hiệu nhãn hàng dựa trên thương hiệu.
Đại diện Nielsen Việt Nam mang tới những thông tin chi tiết về đặc tính, thói quen tiêu dùng.
Và cách tiếp cận nhóm khách hàng mới Gen Z, nhóm nhân khẩu học kế tiếp sau thế hệ Millennial và trước thế hệ Alpha.
Tại sự kiện này cũng diễn ra lễ vinh danh cho 50 doanh nghiệp có bề dày hoạt động trên 10 năm và khẳng định tên tuổi của mình.